Sẽ có mưa rào và có khả năng xuất hiện rải rác nhưng với lượng không nhiều và kết thúc nhanh. Nên nhiệt độ tại khu vực này sẽ tăng hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ khi đạt ở ngưỡng là từ 31 đến 34 độ. Thời điểm mát mẻ hơn sẽ là lúc chiều tối và đêm, lúc này nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn từ 24 đến 26 độ. Bản tin 113 online hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.